Nậm Ban thuộc diện xã nghèo nhất của huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Những năm qua, việc nâng cao chất lượng giáo dục tại vùng đặc biệt khó khăn.
Đã được các cấp chính quyền quan tâm thực hiện hiệu quả.
Nhiều thầy cô giáo trên địa bàn đã nêu gương sáng.
Luôn tận tâm cống hiến hết mình cho sự nghiệp chồng người.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chặng đường công hiến.
Của những người lái đò thầm lặng trên mảnh đất gian khó này.
Có thể nói Nậm Ban là xã khó khăn nhất của tỉnh Lai Châu.
Với trên 60% hộ nghèo và cận nghèo.
Học sinh nơi đây chủ yếu là dân tộc Mông, Mảng và Hà Nhì.
Ở đây, người dân đa phần không biết nói tiếng phổ thông.
Hơn 10 năm công tác cũng là quãng thời gian cô giáo Nguyễn Thị Tình.
Gắn bó với sự nghiệp giáo dục tại vùng cao Nậm Ban.
Sinh ra và lớn lên ở Phú Thọ.
Từ miền xuôi đến với đồng bào dân tộc thiểu số vùng cao.
Để ươm mầm tri thức, khó khăn trồng chất.
Nhưng tình yêu nghề, yêu thương học trò.
Đã giúp cô vững tâm vượt qua những khó khăn trở ngại. Về đường đi lại và cảnh xung quanh thì thật sự lên trên đây thấy là nó hơi ngỡ ngàng. Đường đi ngày đấy thì chưa có đường.
Hơn 8 năm tình nguyện là người lái đò.
Ở nơi miền núi xa xôi của Tổ quốc.
Thầy Phan Đức Huy đã dành chọn tình yêu với nghề.
Với các em học sinh dân tộc ở vùng đất này. Khi mà tôi còn là một học sinh cấp 1, cấp 2 cũng như là cấp 3 thì tôi đã mong ước là sau này trở thành một người nhà giáo, trở thành một người giáo viên để đứng trên bục giảng để dạy dỗ chỉ.
Đặc biệt là những học sinh ở vùng núi cao.
Quê tôi thì ở Phú Thọ.
Nhưng mà tôi ngày xưa được Đảng và Nhà nước cho đi ăn học.
Của trường nội trú.
Chính vì vậy là khi ra trường.
Tôi có mong ước là trở thành một người giáo viên.
Vào nghề sư phạm để được cống hiến.
Cũng như là được đền đáp lại công ơn.
Của Đảng và Nhà nước đã cho tôi ăn học.
Bao nhiêu năm trời.
Và tôi đã quyết định chọn lên mảnh đất Lai Châu này.
Bởi vì ở vùng mảnh đất Lai Châu này.
Còn rất nhiều là khó khăn.
Đặc biệt là những trẻ em ở vùng cao.
Vùng biên giới như là xã Nậm Ban này chẳng hạn.
Đó chính là lý do mà tôi chọn nghề giáo viên.
Cũng như là lý do mà tôi chọn lên mảnh đất Lai Châu này công tác.
Hành trình gieo chữ ở vùng cao.
Còn nhiều khó khăn.
Song nhiệt huyết, trách nhiệm.
Và nhất là tình yêu nghề.
Đã giúp các thầy các cô vượt qua.
Từng ngày cần mẫn gieo mầm.
Cho những ước mơ của học sinh.
Nơi vùng cao còn nhiều gian khó.